Công tác tuần tra kiểm soát, công an phường 11 thành phố Đà Lạt phát hiện một nhóm gồm 9 thiếu niên đang tàng trữ trái phép hung khí và có hành vi chuẩn bị đánh nhau.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đưa số thiếu niên cùng 9 mã tấu và dao tự chế các loại về trụ sở làm việc.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn ghen tuông nên đã hẹn gặp nhau để giải quyết.
Khi hai nhóm gặp chuẩn bị đánh nhau thì lực lượng công an phường 11 đã phát hiện và kịp thời ngăn chặn.
Làm siếc với chiếc xe ô tô ngay trước cửa khu vực nhà hát lớn.
Một nam tài xế ở Hà Nội vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm mời về trụ sở làm việc.
Dạng sáng các ngày 16 và 17 tháng 4, người lái xe này điều khiển xe ô tô 4 chỗ hiệu Nissan biểu diễn Drip.
Được hiểu là trình diễn chạy xe tốc độ cao, làm trượt bánh xe phía sau xoay vòng, gây náo loạn khu vực Nhà hát lớn Hà Nội.
Tại cơ quan công an, bước đầu tài xế đã khai nhận hành vi vi phạm.
Chiếc xe ô tô đã bị tạm giữ và hiện công an quận Hoàn Kiếm đang lập hồ sơ để xử lý nghiêm vụ việc.
Dùng súng cướp một ngân hàng trên địa bàn, nam thanh niên đã bị công an huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Trước đó vào khoảng 11 giờ cùng ngày, nam thanh niên này đã vào chi nhánh Sacombank trên quốc lộ 13 thị trấn Lai Uyên.
Nhưng không giao dịch gì mà nói ngồi ở đây để chờ bạn.
Khi gần hết giờ giao dịch, đối tượng bất ngờ lấy súng khống chế nhân viên ngân hàng, buộc đưa tiền rồi bỏ tiền vào trong ba lô.
Ngay khi phát hiện, bảo vệ ngân hàng đã nhanh chóng đóng cửa và khống chế tên cướp.
Quá trình khống chế đối tượng, một người đã bị thương và hiện đang được điều trị tại bệnh viện địa phương.
Hiện đối tượng đã bị bắt giữ cùng với tăng vật là một khẩu súng và 800 triệu đồng.
Công an quận Long Biên vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội bắt giữ Trương Việt Hùng.
Trú tại tỉnh Hà Nam để điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về việc một người phụ nữ bị mất tích từ ngày 12 tháng 4.
Công an quận Long Biên đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an phường.
Bồ Đề tiến hành giả soát phương tiện tìm kiếm nạn nhân.
Quá trình truy tìm, đến 8 giờ sáng ngày 15 tháng 4, Công an quận Long Biên đã phát hiện nạn nhân tử vong.
Trong xe ô tô để ở hầm gửi xe của một trung cư tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Đến ngày 16 tháng 4, Công an quận Long Biên và phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Trương Việt Hùng.
Khi đang lẩn trốn tại địa bàn thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận có quan hệ quen biết với nạn nhân.
Sau nhiều lần Hùng và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Hùng đã giết nạn nhân và chiếm đoạt 16 triệu đồng.
Rồi lái xe ô tô chở xác đến hầm trung cư mà nạn nhân hay tập gym.
Sau đó đối tượng chạy trốn ở đến Hà Nam đến khi bị bắt giữ.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ hai đối tượng Phạm Sắc Luật và Mai Thị Ngọc Hà.
Về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
năm hai nghìn mười năm hùng đã bắt giữ đối tượng phạm sắc luật và mai thị ngọc hà
Phạm Sắc Luật tiếp nhận hồ sơ đăng ký du học của nhiều học sinh, trong đó có học bạ trung học phổ thông.
Thấy điểm học bạ trong các năm học của một số học sinh không đạt tiêu chuẩn đi du học.
Luật đã đặt vấn đề và thống nhất với học sinh và phụ huynh thu tiền.
Đồng thời liên hệ với Mai Thị Ngọc Hà làm giả học bạ, nâng điểm và nộp cho công ty du học tại thành phố Hà Nội.
Điều tra bước đầu, Hà đã làm hơn 10 bộ học bạ giả giao cho Luật, thu lợi bất chính hơn 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, ma túy thế hệ mới ẩn núp dưới nhiều hình thức như là thuốc lá điện tử.
Xì gà điện tử, si sa điện tử và thuốc lá nung nóng đang lôi kéo giới trẻ vào những cơn nghiện, tác động nguy hiểm tới sức khỏe.
Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường phối hợp đẩy mạnh công tác phòng chống.
Ngăn ngừa các loại ma túy này xâm nhập vào học đường. Ghi nhận của phóng viên INTV tại huyện Sóc Sơn.
Tuổi, vì ham chơi với bạn bè, cậu thanh niên này đã sử dụng thuốc lá điện tử.
Ngay từ lần hút đầu tiên, em đã bị nghiện vì trong thành phần thuốc lá có chứa ma túy.
Hiện em được gia đình đưa đi điều trị tại trung tâm cai nghiện số 3. Sức khỏe em đã tốt hơn.
Nhưng với em, nhiều dự định tương lai gần như đã dang dở.
Thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy cần sa. Lúc đấy thì cảm giác của em rất là hưng phấn. Trong đầu lúc nào cũng vang lên tiếng nhạc, những tiếng âm thanh lớn. Em đã sử dụng khoảng thời gian thì em sức khỏe thì tiều tụy, đặc biệt là còn ngại tiếp xúc với mọi người xung quanh.
Thì em cũng mong các bạn lên tránh xa ma túy, không để bị dụ dỗ.
Tại vì khi mà mình sử dụng ma túy thì mình sẽ đánh mất cả tương lai.
Lấy công tác phòng ngừa là chính, thời gian qua, Công an huyện Sóc Sơn đã phối hợp với các trường trung học phổ thông.
Trung học cơ sở trên địa bàn đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Những buổi giao lưu thực tế như thế này là điều kiện tốt nhất để lứa tuổi học sinh được chia sẻ.
Hỏi đáp các thắc mắc về việc phòng ngừa, phát hiện ma túy.
Qua cái buổi tuyên truyền vừa rồi thì con cũng đã biết được những cái tác hại của ma túy.
Và những cái dấu hiệu nhận biết ở trong trường học cũng như là ở ngoài xã hội.
Và rồi từ đó con sẽ cùng các bạn tuyên truyền này và ngăn chặn những cái tệ nạn xã hội đó.
Trước tình hình là tệ nạn ma túy cũng như là thuốc lá điện tử đang len lỏi vào các trường học.
Mà chúng tôi vô cùng lo lắng.
Thậm chí là chúng tôi còn đã nghe rất nhiều.
Các thông tin là có thể trà trộn ma túy vào thuốc lá điện tử để bán cho các con.
Và tôi tin tưởng rằng với cách tuyên truyền như thế này thì các con sẽ nắm được.
Nhớ được, làm được và sẽ ngăn ngừa được.
Có những loại ma túy nào được đưa vào trường học ra làm sao?
Các em có thể nhận biết được hay không?
Bằng việc phát tờ rơi như thế này tới tận tay các em học sinh.
Công an huyện Sóc Sơn cũng hy vọng các em có thể phát hiện sớm.
Rồi trở thành những tuyên truyền viên để phòng chống ma túy.
Ma túy thì nó có rất là nhiều dạng, đa dạng phong phú và cái đối tượng mà để buôn bán sử dụng ma túy thì nó rất là liều lĩnh. Vì.
Vì sao? Vì là cái lợi nhuận nó rất là cao. Do đấy mà công an huyện Sóc Sơn cũng đã có nhiều những cái biện pháp để.
Thứ nhất là về tuyên truyền, thứ hai là đấu tranh đối với loại tội phạm ma túy như trong tình hình hiện nay.
Nhiều bạn trẻ cho rằng các loại ma túy mới khi sử dụng sẽ không gây nghiện.
Tuy nhiên, đây là quan điểm rất sai lầm.
Ma túy thế hệ mới có khả năng.
Gây nghiện rất nhanh, đồng thời tàn phá hệ thần kinh trung ương.
Khiến người dùng không điều khiển được hành vi, thường xuyên hoang tưởng.
Do đó các bạn trẻ không được sử dụng ma túy dù chỉ một lần.